Được trường Đại học Cần Thơ hỗ trợ một phần chi phí đầu tư con giống, thức ăn và kỹ thuật chăm sóc, Hậu Giang thí điểm 4,4 hecta mô hình nuôi tôm càng xanh trên ruộng lúa tại huyện Vị Thủy và huyện Long Mỹ. Bước đầu mô hình này đã mang lại hiệu quả rất khả quan.
Điển hình là hộ ông Trần Văn Cậy ở xã Vị Đông, huyện Vị Thủy với 1,5 hecta đất ruộng, sau 6 tháng thả nuôi 120.000 con tôm giống, tôm đạt trọng lượng từ 60 đến 100 gram trên một con.
Năng suất nuôi tôm đạt từ 800 đến 1.100 kg trên một hecta, với giá tôm loại 1 từ 240.000 đến 260.000 đồng trên 1 kg, sau khi trừ hết các khoản chi phí, thu lợi nhuận về cho gia đình trên 120 triệu đồng.
Việc nuôi luân canh tôm càng xanh.
Trên ruộng lúa đã giúp người nông dân tăng thêm thu nhập trên cùng một đơn vị diện tích đất canh tác, đồng thời bổ sung nguồn chất dinh dưỡng cho đất trồng lúa trong vụ đông xuân.
Từ nguồn chất thải của tôm, cá, hạn chế tác nhân gây bệnh cho cây lúa do việc luân canh, giảm áp lực cho nghề khai thác thủy sản trái phép và góp phần bảo vệ nguồn lợi thủy sản tự nhiên.
Đây sẽ là điều kiện thuận lợi để địa phương phát triển nghề nuôi thủy sản, góp phần tạo thêm nguồn thủy sản cho tiêu dùng nội địa và xuất khẩu.